Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, liên quan tới vụ việc Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam, bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự. Nhiều người vô cùng tò mò về khối tài sản đồ sộ của gia đình.
Bà Nguyễn Phương Hằng và chồng là ông Huỳnh Uy Dũng. Bên cạnh đó, có thông tin cho rằng trước khi bị bắt tạm giam, bà đang có loạt bất động sản đăng ký thế chấp tại ngân hàng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chi tiết về thông tin này.
Trên tờ báo Dân Việt có bài viết bà Nguyễn Phương Hằng có loạt bất động sản thế chấp ngân hàng trước khi bị bắt tạm giam, được đăng tải ngày 26 tháng 3 cho hay.
Chiều 24 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2014.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã phê chuẩn quyết định này.
Trước khi bị bắt tạm giam, bà Nguyễn Phương Hằng gây chú ý thời gian qua bởi nhiều phát ngôn gây tranh cãi và khối tài sản khổng lồ.
Trong một livestream, bà Hằng cho biết tài sản của vợ chồng bà là kim cương và sổ đỏ, được tính bằng ký là chuyện bình thường, chưa kể đến các siêu xe lên đến 40-50 tỷ đồng một chiếc.
Theo đó, vợ chồng bà Hằng, ông Dũng sở hữu dàn siêu xe với những mẫu xe đắt đỏ bậc nhất Việt Nam, có thể kể đến như Rolls-Royce Phantom, Rolls-Royce Ghost Series 2, Rolls-Royce Wraith, Bentley Mulsanne EWB, Mercedes-Maybach S600, Bentley Continental GTC.
Không chỉ siêu xe mà phu nhân đại gia Huỳnh Uy Dũng.
Cũng có thú vui sưu tập kim cương.
Trên kênh TikTok cá nhân, bà Phương Hằng từng đăng tải rất nhiều video khoe về những bộ sưu tập kim cương đắt giá của mình.
Đáng chú ý, vào tháng 10 năm 2021, bà Hằng đã đeo viên kim cương 45 carat trị giá 100 tỷ đồng để gặp gỡ và giao lưu cùng khách du lịch và người hâm mộ tại khu du lịch Đại Nam.
Liên tục khoe về khối tài sản khổng lồ đang nắm giữ, nhưng trước khi bị bắt tạm giam, bà Nguyễn Phương Hằng cũng đang có hàng trăm bất động sản đang được thế chấp tại ngân hàng.
Theo Dân Việt, thông tin công bố trên Cục Đăng ký Quốc gia Giao dịch Đảm bảo của Bộ Tư pháp cho biết, vào ngày 25 tháng 10 năm 2019, bà Nguyễn Phương Hằng và chồng là ông Huỳnh Uy Dũng đã đăng ký thế chấp toàn bộ quyền tài sản phát sinh từ hợp đồng chuyển nhượng số 01 ngày 29 tháng 9 năm 2019.
ký giữa công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tân Khai và bà Nguyễn Phương Hằng về việc chuyển nhượng 451 lô đất thuộc dự án khu dân cư Đại Nam thuộc xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước của chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tân Khai, không bao gồm quyền sở hữu nhà và quyền sử dụng đất.
Đơn vị nhận đảm bảo khối tài sản thế chấp của bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Đông chi nhánh Bình Dương, phòng giao dịch thị xã Dĩ An và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Đông chi nhánh Bình Dương.
Dù giá trị tài sản thế chấp của bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng tại hai ngân hàng không được công bố, tuy nhiên hiện nay các lô đất tại dự án khu dân cư Đại Nam thuộc xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước đang được giao bán trên các chuyên trang về bất động sản có giá từ 1,1 đến 3,3 tỷ đồng, với mỗi lô đất có diện tích từ 122 m2 đến gần 3.000 m2 tùy vị trí. Tính theo giá thị trường, khối tài sản doanh nhân sinh năm 1971 đang thế chấp tại ngân hàng có giá
Trị khoảng 500 tỷ đồng. Trước khi nổi tiếng với vai trò phu nhân của ông Dũng Lò Vôi, bà Nguyễn Phương Hằng được giới kinh doanh biết đến với biệt danh Hằng Canada, tay buôn bất động sản có tiếng, kiếm tiền từ năm 25 tuổi, chưa từng một lần thất bại trên thương trường.
Chuyên trang Nhịp sống Kinh tế đăng tải ngày 26 tháng 5 năm 2021 có bài viết: Bà Nguyễn Phương Hằng từng là tay buôn bất động sản có tiếng, kiếm tiền từ năm 25 tuổi, chưa từng một lần thất bại trên thương trường. Thông tin rằng.
Nguyễn Phương Hằng tên cũ Nguyễn Thị Thanh Tuyền, biệt danh Hằng Canada.
Sinh ngày 26 tháng 1 năm 1971, vợ đại gia Huỳnh Uy Dũng, biệt danh Dũng Lò Vôi, là người rất nổi tiếng trong giới kinh doanh.
Bà Hằng hiện đang đảm nhiệm vị trí Tổng Giám đốc điều hành Công ty Cổ phần Đại Nam.
Bà Hằng đã cùng ông Dũng Lò Vôi xây dựng và phát triển công ty cổ phần Đại Nam.
Nhờ tài năng kinh doanh thiên phú, bà Hằng không chỉ là trợ lực cho chồng mà còn lập ra đế chế kinh doanh của riêng mình.
Tuổi bà Hằng bước chân vào thương trường, suốt từ đó đến nay, bà tự nhận mình chưa từng thất bại lần nào.
Bà xếp hạng nổi tiếng thứ 2.652 trên thế giới và thứ 33 trong danh sách doanh nhân nổi tiếng.
Tổng dân số trên thế giới năm 1971 vào khoảng 3.783 tỷ người.
Năm 16 tuổi, bà Nguyễn Phương Hằng sang Canada định cư, sau đó bà kết hôn với một người đàn ông Trung Quốc và có một con trai.
Tuy nhiên, người chồng đầu tiên của bà Hằng không may mất sớm, ông để lại cho bà Hằng khối tài sản khổng lồ 18 triệu đô.
Bà Hằng thanh lý hết tài sản, đưa con trai về Việt Nam thành lập công ty, kinh doanh bất động sản, trồng cao su và mở siêu thị thời trang.
Tháng 10 năm 2006, bà Hằng đăng ký kết hôn với ông Trần Văn Thìn.
Đến ngày 10 tháng 1 năm 2008, bà Hằng và ông Thìn thuận tình ly hôn khi có với nhau một con gái.
Tài sản hai bên tự thỏa thuận, bà Hằng được quyền nuôi con.
Tháng 6 năm 2010, bà Hằng nên duyên với đại gia Huỳnh Uy Dũng.
Bà Hằng góp công không nhỏ giúp ông Dũng thực hiện ước mơ xây dựng Đại Nam thành khu du lịch hàng đầu Đông Nam Á.
Ông Dũng từng chia sẻ, bà Hằng giúp ông tháo gỡ ba điều.
Điều thứ nhất, dẹp được chuyện mê tín của tôi.
Điều thứ hai, khai trương Đại Nam.
Điều thứ ba, xóa hết nợ nần, sống trong thanh thản và danh dự.
Năm 2012, bà Hằng sinh cho ông Dũng một cậu con trai, Huỳnh Hằng Hữu.
Sau này, bà được biết đến nhiều hơn với vai trò là phu nhân của ông Dũng Lò Vôi.
Bà Hằng hiện tại được biết đến với chức vụ Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc điều hành Công ty Cổ phần Đại Nam.
Sau khi ông Dũng bất ngờ thông báo việc rời khỏi thương trường để tập trung cho công việc thiện nguyện vào tháng 5 năm 2021.
Ông đã giao toàn quyền điều hành doanh nghiệp cho vợ mình.
Tại Bình Dương, Đại Nam là chủ đầu tư của nhiều dự án bất động sản, bao gồm khu dân cư, khu du lịch và khu công nghiệp.
Trong đó, khu du lịch Đại Nam có diện tích rộng khoảng 450 ha với nhiều hạng mục dự án khổng lồ như trường đua, khách sạn, vườn thú, biển nhân tạo, kim điện dát vàng tráng lệ.
Ngoài ra còn có hàng loạt khu công nghiệp như Bình Đường, Sóng Thần 1 có diện tích 178,01 ha với tổng vốn đầu tư 245,1 tỷ đồng.
Sóng Thần 2 có diện tích 279,27 ha với tổng vốn đầu tư lên đến 423,28 tỷ đồng.
Sóng Thần 3 với tổng diện tích 533,846 ha và tổng vốn đầu tư 935,945 tỷ đồng.
Hiện công ty cổ phần Đại Nam đang quản lý vận hành khu công nghiệp Sóng Thần 2 và 3.
Ngoài ra, Đại Nam còn 7 khu dân cư tại thủ phủ Bình Dương, trong đó khu đô thị trung tâm hành chính huyện Di An rộng 66 ha với hơn 2.300 nền đất.
Có vị trí giáp sông Sài Gòn, cạnh các khu công nghiệp Sóng Thần 1, Sóng Thần 2, Đồng An và khu chế xuất Linh Trung Thủ Đức.
Khu nhà ở Đại Nam rộng 533 ha, tọa lạc tại phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Dự án có quy mô 3.300 căn nhà và khu nhà ở xã hội 5 sao.
Đây chính là dự án mà ông Dũng Lò Vôi vừa tuyên bố hiến 4 hecta đất, giá trị ước tính 1.000 tỷ đồng, để tỉnh Bình Dương bán đấu giá lấy kinh phí chống Covid-19.
Khu nhà ở Đại Nam rộng 533 ha, được mệnh danh là khu du lịch rộng lớn nhất Đông Nam Á.
Bà Nguyễn Phương Hằng là tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Doanh nghiệp này được biết đến với khu du lịch và vui chơi giải trí hàng đầu Việt Nam, khu du lịch Đại Nam.
Theo thông tin chia sẻ ở buổi livestream gần đây, bà Hằng tiết lộ.
Cá nhân bà có được 30 hectare đất dân cư với hơn mười mấy nghìn sổ đỏ sau 15 năm theo ông Huỳnh Uy Dũng đầu tư.
Nữ doanh nhân này từng khẳng định rằng lợi nhuận từ khu du lịch này sẽ được dùng để làm từ thiện.
Chính vì lẽ đó, thời gian này, do ảnh hưởng của Covid-19, khu du lịch bị đóng cửa nhưng nhiều người vẫn háo hức khẳng định hết dịch sẽ đến đây ủng hộ.
Lạc cảnh Đại Nam Văn Hiến tọa lạc tại địa bàn phường An Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một, nằm trên diện tích 450 ha.
Đây được xem là khu du lịch lớn nhất Đông Nam Á về diện tích.
Bà Hằng cũng từng tiết lộ trên truyền thông, ở tuổi 50 tôi có tất cả mọi thứ, tôi có chồng.
Nhưng tôi độc lập, tài sản của tôi là thật chứ không ảo trên chứng khoán. Nói về độ chơi xa xỉ thì không ai hơn tôi đâu, khó có người hơn tôi lắm. Nói về tài sản thì 500, 700 triệu đô đến 1 tỷ đô tôi có.
Mỗi lần tôi xuất hiện sẽ có một bộ trang sức khác.
Kim cương của tôi lên đến hàng ký.
Vì tôi đam mê nên tôi nỗ lực làm ra tiền.
Tất cả các hiệu kim cương ở nước ngoài đều biết mặt tôi hết.
Tôi đi những chiếc xe 40 50 chục tỷ, có đến vài chiếc là chuyện bình thường.
Tôi ở bao nhiêu căn nhà mặt tiền, sổ đỏ tôi cân ký, nhưng tôi chưa bao giờ đem điều đó ra tự hào.
Nữ đại gia này cũng cho biết mình là người hiểu chuyện, có cuộc sống xa hoa, tài sản tiền tỷ, nhưng quan điểm lại rất biết đủ.
Cái tôi có, tôi đã có.
Cái tôi đủ, tôi đã đủ nên tôi đem lợi nhuận cho đời, đem đi giúp những người khác, bà Phương Hằng nói.
Không chỉ khiến nhiều người choáng ngợp về số tài sản khổng lồ của mình.
Bà cũng nhấn mạnh về tấm bằng giáo sư danh dự của trường đại học Apollo University Hoa Kỳ của mình.
Để chứng tỏ bản thân là một người giàu cả về vật chất, giàu cả về học thức.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, dù giàu có và tài giỏi là vậy.
Nhưng với việc phát ngôn đi quá giới hạn làm ảnh hưởng tới nhiều cá nhân tổ chức.
Bà Nguyễn Phương Hằng hiện đang bị trả giá với hành vi sai phạm của mình.
Và đang phải chờ đợi kết quả điều tra từ phía cơ quan công an.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh tới một số bộ phận cư dân mạng.
Sử dụng mạng xã hội không đúng cách, lợi dụng quyền tự do ngôn luận để bôi xấu.
Xuyên tạc những điều trái với sự thật, làm ảnh hưởng tới uy tín và danh dự của người khác.
Những tình tiết tiếp theo liên quan tới vụ án của bà Nguyễn Phương Hằng.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật tới quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.